Văn hóa là nền tảng tinh thần, văn hóa có tác dụng trở thành hệ điều tiết.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội. Nhờ đó, văn hóa góp phần cùng với các lĩnh vực khác.
Như kinh tế, chính trị, xã hội, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Và ước vọng về một đất nước hùng cường của toàn dân tộc.
Vì thế văn hóa đã, đang và sẽ luôn là nền tảng tinh thần của xã hội.
Trong bài viết với tiêu đề "Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng".
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới, đăng trên báo Nhân dân ngày 1 tháng 9.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đề cập đến nội dung rất quan trọng.
Là xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh của con người Việt Nam.
Đây là tư tưởng đã được khẳng định qua nhiều nhiệm kỳ đại hội Đảng.
Việc nhắc lại nội dung này cho thấy sự quan tâm mang tính xuyên suốt.
Đối với vai trò của văn hóa trong sự phát triển đất nước của Đảng ta.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, viện đã tiến hành xây dựng nhiều cái hồ sơ di sản văn hóa.
Trình UNESCO để vinh danh trong danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Nó khẳng định cái sự đặc sắc, cái giá trị của văn hóa Việt Nam.
Đồng thời là khẳng định cái vị trí của văn hóa Việt Nam trên bản đồ văn hóa thế giới.
Để cụ thể hóa những tư tưởng chỉ đạo trên.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam đã có nhiều chương trình hành động.
Nhằm gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Một trong những dự án như vậy là chương trình hiệu chỉnh khuôn thước, âm luật và bài bản.
Đang được nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền trình bày và chuyển giao lại cho giáo phường Ca Trù Hải Phòng.
Tại đình Hàng Kênh, thành phố Hải Phòng vào ngày 12 tháng 9 vừa qua.
Sau nhiều năm nghiên cứu thì tôi cuối cùng tôi đã đúc kết được hệ âm luật của Ả Đào.
Các hổ phách là gì? Cổ đàn là gì?
Nó có những quy luật nào và nó dài bao nhiêu.
Điều rất quan trọng nó dài bao nhiêu và nó kết nối với nhau theo những nguyên tắc nào.
Để tạo thành bài bản ả đào.
Thì ngày hôm nay chúng tôi trở về đây, chúng tôi muốn đem cái lý thuyết chúng tôi đã nghiên cứu đấy.
Đem trở lại áp dụng vào thực tiễn để giúp cho đào kép bảo tồn được đúng nguyên vẹn.
Với những giá trị cổ điển của Ả Đào.
Tôi xin nhắc lại giá trị cổ điển chuẩn mực của Ả Đào.
Trước đó năm 2017, Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Cũng đã tiến hành xây dựng dự án bảo tồn và phát huy di sản ca trù.
Tại thành phố Hà Nội với mục tiêu lý thuyết ứng dụng văn hóa giảng dạy nghệ thuật ca trù.
Đây là nghiên cứu quan trọng trong việc bảo tồn, phục dựng.
Và quan trọng hơn là truyền lại cho thế hệ trẻ một khung chuẩn của hát ca trù.
Một trong những nguyên tắc căn bản để bảo vệ di sản văn hóa là làm sao để di sản văn hóa này.
Thực sự sống một cách bền vững ở các cộng đồng.
Vì chúng ta luôn biết rằng các cộng đồng là nơi sản sinh.
Gìn giữ và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Và nếu các cộng đồng có ý thức được về câu chuyện này.
Gìn giữ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Thì các di sản văn hóa, văn hóa nghệ thuật truyền thống của chúng ta.
Mới có thể phát triển một cách bền vững được.
Đầu tư dự án để hỗ trợ nghệ nhân là cách tốt nhất để Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
phát huy cái gốc của các cộng đồng
Của di sản văn hóa phi vật thể.
Vì thế những dự án như thế này thực sự hữu ích trong việc bảo tồn.
Và phát huy giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc trong thời đại mới.